Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tiếp đoàn đại biểu người có công với cách mạng tỉnh Cà Mau nhân dịp đoàn ra thăm thủ đô Hà Nội.
Để có được những năm tháng hòa bình như ngày hôm nay, đồng bào nhân dân mọi miền đất nước đã phải chịu rất nhiều hy sinh qua các cuộc chiến.
Đảng, Nhà nước luôn ghi nhớ những hy sinh và cống hiến to lớn của các chiến sĩ, người có công với cách mạng trong cả nước nói chung và tỉnh Cà Mau nói riêng.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhấn mạnh, Đảng và Nhà nước luôn ghi nhớ công ơn và có nhiều chính sách dành cho các đối tượng người có công.
Đồng thời biểu dương những nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền tỉnh Cà Mau trong việc quan tâm thực hiện chế độ, chính sách cho người có công với đất nước.
Phó Thủ tướng mong muốn người có công tỉnh Cà Mau tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, ý chí của người chiến sĩ cộng sản, nêu gương cho thế hệ trẻ.